Để hưởng ứng năm An toàn giao thông 2017 với chủ đề xây dựng văn hóa giao thông trong thanh thiếu niên với tinh thần tính mạng con người là trên hết, vừa qua Ban An toàn giao thông tỉnh Bạc Liêu đã tổ chức lễ ra quân năm An toàn giao thông 2017. Hơn 2.000 người đã tham gia diễu hành trong đợt ra quân phát động.
Theo Ban An toàn giao thông tỉnh Bạc Liêu, năm 2016 mặc dù tai nạn giao thông không giảm cả ba tiêu chí như mong đợi, nhưng tiêu chí quan trọng nhất là số người chết do tai nạn giao thông giảm sâu, giảm tới 14% so với năm trước. Số người chết tuy giảm so với năm 2015, nhưng số vụ và số người bị thương tăng trên 17%.
Phát biểu tại buổi lễ ra quân, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu đề nghị các đơn vị địa phương hãy vào cuộc bằng những hành động, giải pháp thiết thực trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông với tinh thần.
Trách nhiệm và quyết tâm cao nhất, lãnh đạo tỉnh Bạc Liêu kêu gọi vì sự an toàn của chính mình, vì sự hạnh phúc của gia đình mình và vì lợi ích chung của toàn xã hội, mỗi người cần nghiêm chỉnh và tự giác chấp hành các quy định của pháp luật về an toàn giao thông, góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.